Bất ngờ kiểm tra nhà ở của đối tượng Huỳnh Kha Linh sinh năm 1990 ở ấp 2, xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Công an huyện Vị Thủy đã bắt quả tang Linh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 14 bịch ni lông hàn kín, bên trong có các tinh thể nghi là ma túy, hơn 3,3 triệu đồng, một điện thoại di động.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Linh, cơ quan công an còn tạm giữ hai bịch ni lông hàn kín bên trong có chứa tinh thể nghi là ma túy.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, bên trong vẫn còn các tinh thể cùng một số vật dụng liên quan.
Bước đầu Linh khai nhận số tinh thể bị cơ quan công an thu giữ là ma túy đá do đối tượng mua ở tp hcm về sử dụng và bán lại kiếm lời.